Hàng chục đối tượng tham gia tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức ghi số đề.
Tại thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã bị lực lượng cảnh sát hình sự.
Cảnh sát cơ động Công an tỉnh Đắk Lắk và Công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an triệt phá.
Lực lượng chức năng gồm hơn 100 cán bộ chiến sĩ đã đồng loạt tổ chức đột kích.
Tấn công 27 địa điểm hoạt động lô đề trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột.
Thu giữ nhiều tăng vật gồm tiền ghi đề, phơi đề và các tài liệu và tăng vật có liên quan.
Các đường dây chuyên tổ chức đánh bạc dưới hình thức ghi số đề này.
Mỗi ngày giao dịch lên đến hàng tỷ đồng.
Các đối tượng này chọn những nhà kín cổng cao tường để hoạt động.
Sử dụng nhiều lớp cửa và trang bị hệ thống camera quan sát.
Đồng thời cử người canh gác cảnh giới phía ngoài nhằm tránh sự phát hiện xử lý của cơ quan công an.
Vì vậy, các đơn vị nghiệp vụ của Công an tỉnh Đắk Lắk đã mất rất nhiều thời gian.
Để thâm nhập, thu thập tài liệu, triệt xóa thành công các tụ điểm này.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng mở rộng điều tra làm rõ.